Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, trong 11 tháng đầu năm 2017 đã xảy ra trên 3.600 vụ tai nạn giao thông trên địa bàn, khiến 655 người chết và hơn 2.700 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2016, số vụ tai nạn cũng như số người chết bị thương năm 2017 đã giảm nhiều.
Mặc dù vậy, số vụ tai nạn vẫn ở mức cao, trong đó nguyên nhân của hầu hết các vụ tai nạn ở khu vực thành phố đều do chạy xe quá tốc độ, lấn làn, vượt đèn tín hiệu, cũng như uống rượu bia, không làm chủ phương tiện khi tham gia giao thông.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian cuối năm, Sở sẽ phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát giao thông để tăng cường tuần tra kiểm soát những khu vực thường xuyên xảy ra tai nạn nhằm kéo giảm tình trạng tai nạn giao thông trên địa bàn.